Tại Hậu Giang những ngày vừa qua, mưa lớn và gió lốc đã làm đổ ngã hơn 2.000 ha lúa hè thu.
Với tỷ lệ thiệt hại từ 5 đến 30%, tập trung chủ yếu ở các huyện Vị Thủy, Phụng Hiệp, Long Mỹ.
Các ruộng lúa bị đổ ngã đã chín đợi thu hoạch, phần lớn ở giai đoạn trổ đến ngậm sữa.
Và có tới 16 hecta lúa giai đoạn mạ ở huyện Long Mỹ bị ngập úng với tỷ lệ 10 đến.
Hiện ngành chức năng tỉnh Hậu Giang đã chỉ đạo các trạm tuyến huyện tăng cường công tác thăm đồng.
Ghi nhận mức thiệt hại và vận động người dân nhanh chóng thu hoạch trà lúa đã vào vụ chín để giảm thấp thiệt hại.
Đồng thời tăng cường khâu bơm, thoát nước nhằm hạn chế thiệt hại trong những ngày tới đối với trà lúa trổ đến ngậm sữa.
Lúa hè thu vụ này còn bị sâu bệnh nên năng suất không cao, giá cả bấp bênh, lợi nhuận chỉ từ 10 đến 15 triệu đồng một hectare.